Kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn về các nhóm vấn đề bảo vệ quyền lợi người lao động, đào tạo nghề, xâm hại tình dục trẻ em của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá phiên chất vấn đã diễn ra sôi nổi, tranh luận thẳng thắn, nhiều đại biểu đặt câu hỏi ngắn gọn, đi thẳng vào vấn đề.
Đã có 51 đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi, trong đó 18 đại biểu tham gia tranh luận về các vấn đề như bảo vệ trẻ em, lao động, việc làm tại khu vực nông thôn và miền núi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã nắm chắc vấn đề, trả lời rõ ràng, đưa ra nhiều giải pháp thiết thực có lộ trình cụ thể để thực hiện.
Thời gian qua, công tác của Bộ đã có nhiều chuyển biến tích cực trong công tác lao động.
Việc làm, bảo vệ trẻ em. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn tồn tại nhiều bất cập như các đại biểu đã nêu tại phiên chất vấn.
Đề nghị Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các bộ ngành liên quan tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, chỉ đạo quyết liệt, thực hiện các giải pháp nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế yếu kém, trong đó tập trung vào một số vấn đề sau đây.
Tiếp tục rà soát để thực hiện, để hoàn thiện chính sách.
Pháp luật có liên quan đến lao động, việc làm, giáo dục nghề nghiệp, đưa lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc theo hợp đồng.
Tiếp tục rà soát, hoàn thiện chính sách pháp luật và tăng cường công tác quản lý nhà nước về bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Bảo đảm thực hiện quyền trẻ em, kịp thời phát hiện, tố giác, xử lý nghiêm các hành vi bạo lực, xâm hại trẻ em.
Xây dựng đề án huy động nguồn lực xã hội để hỗ trợ chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Nhất là trẻ em vùng khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi. Kế.
Ngày mai, Quốc hội sẽ dành cả ngày để tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.